Sáng ngày 2 tháng 8, từ nguồn thông tin của quần chúng nhân dân, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh.
Gia Lai phối hợp với chính quyền xã La Mơ Nông, huyện Chư Păng đã bắt quả tang một vụ khai thác.
Cát trái phép. Qua đó, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tang vật có liên quan và gần 300 mét khối.
Cát đang chuẩn bị đưa đi tiêu thụ. Cơ quan chức năng đã phát hiện ông Ngô Quang Tuân, 57 tuổi.
Chú tại xã Ia Nhin, huyện Chư Păng, thuê ruộng của ông Rơ Châm Gia, chú tại xã Ia Mơ Nông.
Với diện tích khoảng 300 m hai tại khu vực suối Iagram, xã Ia Mơ Nông để đào ao thả cá.
Tuy nhiên, ông Tuân lại tổ chức hút cát từ suối Iagram lên phần ruộng đã thuê rồi bán ra ngoài.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một máy hút cát hiệu Đông Phong, một xe máy múc hiệu.
Cô Be, một xe tải biển kiểm soát 81C 12392 đang vào chở cát. Khai báo với lực lượng chức năng.
Ông Tuân thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình, đồng thời khai nhận đã tiến hành khai thác cát.
Trái phép tại đây từ đầu tháng 6. Cũng theo ông Tuân, mỗi khối cát được ông bán với giá 70.000 đồng.
Ngay tại bãi, riêng trong ngày hôm nay, trước khi bị lực lượng công an bắt quả tang sai phạm.
Ông đã bán được 4 xe với khối lượng khoảng 24 mét khối. Hiện phòng cảnh sát môi trường công an.
Tỉnh Gia Lai đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ phương tiện và bãi cát với gần 900 mét khối.
Để tiếp tục làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.